Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Mâu thuẫn tại quán nhậu khiến hai nhóm thanh niên gây gổ đánh nhau, dẫn đến một người trọng thương.
Đối tượng gây án vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tống đạt quyết định khởi tố về hành vi giết người.
Vào tối ngày 1 tháng 11, nhóm của Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Đức Hiếu cùng nhậu tại một quán thuộc phường Thanh Khê Tây.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, bị ném cốc bia vào đầu nên nhóm của Hiếu bỏ chạy.
Lúc này Nguyễn Văn Tú là bạn của Hiếu nhậu ở quán bên cạnh, thấy bạn mình bị đánh liền dùng dao đâm Bình rồi đưa Hiếu đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, Tú thấy Bình xuất hiện ở sân liền tiếp tục dùng dao đâm nhiều nhát khiến Bình trọng thương với tỷ lệ 53.
Với các hành vi bắt giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ, đối tượng Vũ Ngọc Huyến vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk truy tố.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 6 tháng 9, sau khi sử dụng ma túy, Huyền lấy một con dao đi trên đường rồi liên tục chửi mắng và đòi chém người đi đường.
Lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt, Huyến liền dùng dao lao vào chém hai cán bộ công an.
Bị áp sát khống chế, Huyến bỏ chạy vào hẻm gần đó rồi nhặt một bơm kim tiêm cầm theo và kề dao cùng bơm kim tiêm sát cổ một người dân, khống chế làm con tin.
Sau đó, trong lúc Huyến sơ hở, nạn nhân đã tự giải thoát được cho mình.
Chưa dừng lại, Huyến tiếp tục khống chế một nạn nhân khác đưa về nhà của mình.
Quá trình giải cứu con tin, Huyến đã dùng dao chống trả gây thương tích cho một cán bộ công an.
Tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ số 117/5, khóm Đông An 1, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Do ông Đào Văn Tý làm chủ, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng sử dụng ma túy, thu giữ nhiều bọc ni lông chứa ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện Đào Đức Giang, em ruột của ông Tý cùng năm đối tượng khác đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người Giang và trong nhà 22 bọc ni lông, bên trong có chứa thảo mộc.
Là lá, hoa, quả khô nghi là cần sa và hai bình dùng để hút cần sa và ma túy đá cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ hai đối tượng cướp tài sản rất táo tợn và đều nghiện ma túy.
Tại khu vực đèo Ách, huyện Văn Chấn, hai đối tượng Hà Văn Đường và Hà Văn Bình đã phục kích và bất ngờ dùng gậy đập ba phát vào đầu ông Hà Văn Thích.
Đang điều khiển xe máy khiến nạn nhân bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó hai đối tượng đã lục túi và cướp đi một điện thoại di động Lenovo.
Và xe máy rồi tẩu thoát.
Đến trưa ngày 21 tháng 11, khi đang ẩn náu tại khu vực nghĩa trang thuộc bản Khinh, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn.
Thì Bình và Đường đã bị công an huyện Văn Chấn bắt giữ cùng tăng vật.
Một số tin tức đáng chú ý khác.
Khoảng 16 giờ chiều nay ngày 25 tháng 11, bão số 9 sẽ đi vào đất liền từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 4 giờ ngày 25 tháng 11, vị trí tâm bão số 9 ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Vũng Tàu khoảng 60 km, cách Bến Tre 110 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km.
Bán kính gió mạnh cấp 10, giật cấp 12, khoảng 50 km tính từ tâm bão.
Dự báo đến 16 h ngày 25 tháng 11, bão số 9 di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
với cường độ mạnh cấp 8, giật cấp 11, cấp 12.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông.
Ngay trên đất liền các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách vào dịp Tết Dương lịch của năm 2019.
Trong các ngày từ ngày 27 tháng 12 đến ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Ngoài các đoàn tàu hiện đang hoạt động thường xuyên.
Trên các tuyến, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam còn tổ chức chạy thêm gần 50 đoàn tàu phục vụ hành khách trong dịp này.
Cụ thể trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 32 đoàn tàu đi từ Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi và ngược lại.
Với khoảng gần 14.500 chỗ, gồm 12 đoàn tàu tuyến Sài Gòn Nha Trang, 10 đoàn trên tuyến Sài Gòn Phan Thiết, 8 đoàn trên tuyến Sài Gòn Quảng Ngãi và 2 đoàn trên tuyến Sài Gòn Quy Nhơn.
Ở phía Bắc, tổ chức chạy thêm 16 đoàn tàu đi từ Hà Nội đến Thanh Hóa, Vinh, Đồng Hới, Hải Phòng, Lào Cai và ngược lại.
Ngoài ra, nếu nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao, tổng công ty sẽ tiếp tục tổ chức chạy thêm tàu để phục vụ quý khách.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.